Trợ nhân đạo 2,8 tỷ đô la Mỹ cho người tị nạn, người di cư và các quốc gia tiếp nhận các đối tượng này trong 3 năm tới. Tôi nghĩ mọi người tham dự hội nghị này đều cam kết đối phó với tội ác khủng khiếp của chế độ nô lệ mà chúng ta thấy trên toàn cầu.
Điều đặc biệt quan trọng là chúng ta cùng nhau giải quyết vấn đề này, bởi những đau khổ mà chúng ta nhìn thấy đã có nhiều người phải gánh chịu.
Lời kêu gọi của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon cùng những quyết tâm của lãnh đạo các nước một lần nữa nhắc nhở mỗi người dân trên toàn thế giới đều có quyền và có nghĩa vụ xây dựng hòa bình, hướng tới sự phát triển công bằng, thịnh vượng và bền vững.
Hòa bình không thể đến ngẫu nhiên mà nó là sản phẩm của ý thức, của thiện chí và mong muốn của mỗi người, cũng như là sản phẩm của một quá trình nỗ lực cùng nhau xây dựng và gìn giữ vì lợi ích chung của toàn nhân loại.